Nhiều năm qua, những bất cập trong chính sách quản lý đất đai luôn khiến cho nông dân doanh nghiệp khó phát triển.
Nhiều nhà kinh tế và các chuyên gia chính sách cho rằng cần cởi trói cho doanh nghiệp trong tích tụ ruộng đất để sản xuất lớn.
Tuy nhiên cũng cần phải quản lý được việc sử dụng đất đúng mục đích và giải quyết công ăn việc làm cho người lao động khi ly nông.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng nếu cho doanh nghiệp quyền tích tụ ruộng đất sẽ có nguy cơ xảy ra tình trạng đầu cơ đất đai, sử dụng sai mục đích.
Lỗ hổng hiện nay là thuế đất nông nghiệp của Việt Nam rất thấp, gần như không đáng kể.
Nếu sử dụng thuế đất, nhất là cách tính thuế lũy tiến theo mục tiêu, quy mô, thời gian sử dụng đất.
Thì có tác dụng điều tiết cực kỳ tốt, buộc doanh nghiệp đầu tư phải sử dụng đất một cách nhanh chóng và tích cực hơn. Nói là ông ôm mà 3 năm mà ông không sử dụng thì thuế tăng lên là gấp 3 lần chẳng hạn. Nhưng mà nếu mà 5 năm ông vẫn chưa sử dụng ấy thì một cái mức thuế mà ông chỉ có cách ông bỏ ông chạy thôi chứ cũng chả có cách nào ông giữ được. Thì lúc đấy là cái giá đất nó mới cái giao dịch đất nó bình thường thì cái giá đất.
Vấn đề giải quyết việc làm cho lao động nông thôn sau khi bán đất, tránh tình trạng ly nông, ly hương được các nhà quản lý xã hội quan tâm.
Tập đoàn này là ví dụ sau khi có đất đã tạo việc làm cho 3.000 lao động địa phương làm việc trong nhà máy được xây dựng trên mảnh ruộng cũ.
Và tạo ra nhiều sinh kế khác cho người dân địa phương kinh doanh dịch vụ.
Nếu mà họ vẫn tiếp tục làm lúa thì tôi nghĩ rằng là cuộc sống của họ cũng rất là khó khăn.
So với hiện nay thì họ đã chuyển đổi được mô hình, một mặt là vào nhà máy để làm việc.
Một mặt thì họ có thể dùng phần đất giữ lại không bán của mình để chuyển sang những cái mục đích như là xây dựng nhà trọ.
Hay là mua bán phục vụ cho các cái nhu cầu phục vụ cho nhà máy, cho cái cụm công nghiệp ở khu vực đó.
Có thể là một người người ta không có chịu bán mảnh đất của người ta vì không gian sinh tồn của người ta.
Người ta không chịu bán. Nhưng mà cái lợi ích nó lớn đến mức độ đấy.
Người ta nghĩ rằng là người ta tìm một không gian sinh tồn khác tốt hơn, người ta vẫn có thể bán. Bởi vì đó là người ta xử lý hợp lý.
Thì đấy, quyền tự do tài sản cộng với một niềm tin rằng là con người hành xử hợp lý.
Đó là cái mà chúng ta nên hoạch định chính sách, không chỉ đất đai mà mọi chính sách nó phải đi theo đó, nó mới tốt đẹp được.
Chính phủ đã đầu tư gói hỗ trợ phát triển nông nghiệp công nghệ cao 100 tỷ đồng.
Doanh nghiệp muốn làm thì phải có được diện tích đất đai lớn, giải quyết ổn thỏa bài toán về tích tụ ruộng đất.
Sử dụng đúng mục đích và bảo đảm sinh kế bền vững cho người dân sau khi bán đất.
Chính là cách để nâng cao giá trị kinh tế cho từng gia đình, từng mảnh ruộng của người dân.